Thưa quý vị và các bạn, Ngân hàng Nhà nước không in tiền mệnh giá thấp dịp Tết Nguyên đán.
Đường sắt tăng cường thêm 3.000 vé tàu phục vụ Tết, giá nhà đất tại thành phố Hồ Chí Minh đang hạ nhiệt.
Đây là những nội dung chính sẽ được đề cập trong 5 phút nhịp sống kinh tế hôm nay.
Từ hôm nay, việc thanh toán phí trong khu vực cảng biển Hải Phòng sẽ được thực hiện qua cổng thông tin thanh toán điện tử hải quan.
Theo đó, các tổ chức cá nhân kinh doanh xuất nhập khẩu qua khu vực cảng Hải Phòng.
Gửi kho ngoại quan ký ủy quyền trích nợ tài khoản với ngân hàng Vietcombank có thể nộp phí sử dụng công trình.
Kết cấu hạ tầng, công trình dịch vụ, tiện ích công cộng qua cổng thanh toán điện tử hải quan 24/7.
Ngoài Vietcombank, khi có thêm ngân hàng mới sẵn sàng kết nối để thực hiện việc thu nộp phí.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng sẽ tiếp tục thông báo cho cộng đồng doanh nghiệp thực hiện.
Ngân hàng Nhà nước sẽ không phát hành tiền lẻ, tiền mệnh giá thấp gồm tờ tiền các mệnh giá 100 đồng, 200 đồng, 500 đồng, 1.000 đồng, 2.000 đồng và 5.000 đồng cho dịp Tết.
Với tiền lẻ mệnh giá từ 10.000 đồng trở xuống, Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo đẩy mạnh đưa ra lưu thông từ tháng 4 đến tháng 11.
Đây là chủ trương giúp tiết kiệm cho ngân sách hàng trăm tỷ đồng mỗi năm.
Trong dịp Tết này, Ngân hàng Nhà nước đáp ứng nhu cầu lưu thông khoảng 430.000 tỷ đồng.
Theo Ngân hàng Nhà nước, lượng dự trữ tiền mặt hàng năm đều đáp ứng đủ cho nhu cầu trong dịp Tết.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai nhiều giải pháp nhằm đảm bảo chi trả lương thưởng đầy đủ cho người lao động.
Đặc biệt là công nhân tại các khu chế xuất, khu công nghiệp, tránh tình trạng nghẽn ATM trong dịp Tết Nguyên đán.
Bên cạnh việc trả lương thưởng qua ATM, các ngân hàng cũng sẽ bố trí cán bộ ngân hàng tới khu chế xuất.
Khu công nghiệp để trả lương thưởng trực tiếp cho công nhân nhằm giảm tài cho hệ thống ATM.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp hcm cũng yêu cầu các ngân hàng phải luôn có bộ phận xử lý kỹ thuật khi có sự cố.
Bộ phận tiếp quỹ trực 24 trên 24 và chế độ bảo vệ an ninh cho các máy camera theo đúng quy định.
Đồng thời tăng cường sử dụng ngân hàng số và các ứng dụng thanh toán không dùng tiền mặt.
Giúp giảm tải từ 15 đến 17% nhu cầu sử dụng tiền mặt và nhu cầu rút tiền tại các ATM.
Hiệp hội chăn nuôi gia cầm Việt Nam vừa kiến nghị Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Công Thương, Bộ Tài chính xem xét chưa giảm thuế nhập khẩu gia cầm do lượng thịt gà nhập khẩu đã tăng cao nhất trong 10 năm qua.
Hiện các nhà chăn nuôi và sản xuất gia cầm trong nước đang phải cạnh tranh với sản phẩm thịt gà nhập khẩu giá rẻ.
Từ các nước như Mỹ, Brazil, Hàn Quốc và một số nước EU.
Ước tính sản lượng thịt gà nhập khẩu cả năm 2019 là khoảng 250 cho đến 260 tấn, tăng hơn 50% so với năm 2018.
Dù chưa giảm thuế nhập khẩu thịt gà nhưng đã có sự gia tăng đột biến về số lượng thịt nhập khẩu như trên, là mức tăng cao nhất trong 10 năm gần đây.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội thông báo bán thêm đợt vé tàu Tết Nguyên đán năm 2020.
Các tàu chạy hướng Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh trong các ngày từ 13 tháng 1 đến mùng 3 tháng 2 năm 2020.
Sẽ được cung cấp thêm 418.
chỗ dừng nằm, 1.200 chỗ ghế ngồi.
Các tàu chạy hướng Thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội trong các ngày từ 15 tháng 1 đến mùng 5 tháng 2 năm 2020.
Được cung cấp thêm 418 chỗ giường nằm, 1.200 chỗ ghế ngồi.
Trong dịp mở bán vé đợt 3 này, công ty cũng sẽ đưa thêm 45 toa xe được nâng cấp, cải tạo có chất lượng cao ra vận hành để phục vụ hành khách.
Đến thời điểm này, thị trường bất động sản tp Hcm đã có dấu hiệu chững lại.
Theo các chuyên gia bất động sản, trước đây khi thị trường khan hiếm nguồn cung.
Lực lượng làm giá quá lớn khiến cho giá đất nền tại tp hcm tăng mạnh.
Nhiều người mạo hiểm đầu tư chấp thuận mua với giá cao.
Vì vậy, người mua phải cẩn trọng với những dự án trao bán với giá trên trời.
Và những sản phẩm bất động sản vượt quá khả năng tài chính.
Đặc biệt phải hạn chế vay ngân hàng để lướt sóng hoặc vay trên 40% giá trị nhà đất dễ dẫn đến rủi ro.
Thông tư 18 của Ngân hàng Nhà nước sửa đổi Thông tư 43/2016 quy định trong lĩnh vực cho vay tiêu dùng của công ty tài chính đã có hiệu lực.
Trong đó quy định công ty tài chính chỉ được giải ngân trực tiếp cho khách hàng không có nợ xấu.
Theo báo cáo quan hệ tín dụng của CIC.
Ngoài ra, thông tư 18 cũng siết chặt hơn các quy định trong việc đòi nợ khách hàng của công ty tài chính.
Nhưng không được sử dụng biện pháp đe dọa để đòi nợ đối với khách hàng.
Không được nhắc nợ, đòi nợ, gửi thông tin về khoản nợ cho người thân.
Trừ trường hợp có yêu cầu của cơ quan quản lý.
Chỉ được nhắc nợ với khách hàng tối đa 5 lần một ngày.
Và trong trường hợp cho vay tiêu dùng phải có thỏa thuận về hình thức nhắc nợ, thời gian nhắc nợ. Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ gửi đến quý vị những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình. Chương trình phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày trong tuần.